Tình trạng mua bán xăng nhỏ lẻ như thế này diễn ra khá phổ biến.
Thậm chí có người còn cho biết họ đã kinh doanh từ nhiều năm qua mà chẳng thấy có nguy hiểm gì.
Sự chủ quan, thiếu ý thức sẽ dẫn đến những hậu quả khôn lường.
Còn đây là hầm dùng để chứa xăng.
Nó nằm ngay trong nhà dân và cũng không hề có bất kỳ phương tiện bảo hộ hay chữa cháy nào xung quanh.
Một phút bất cẩn cũng có thể cướp đi sinh mạng của con người.

Quy định về mức xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực kinh doanh xăng dầu có nêu rõ.
Phạt tiền từ 2 triệu đồng đến 4 triệu đồng đối với hành vi bán xăng dầu qua các cột bơm mini.
Trụ bơm lắc tay, qua thùng, can chai và các dụng cụ chứa đựng khác.
Trừ thương nhân là hộ kinh doanh, trạm cấp phát xăng dầu thuộc lực lượng vũ trang.
Quốc phòng công an thuộc địa bàn miền núi, vùng cao theo quy định của pháp luật.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương cho phép làm đại lý bán lẻ xăng dầu.
Với quy mô, trang thiết bị phù hợp với điều kiện kinh doanh xăng dầu ở khu vực đó.
Đối với những người đi mua xăng thì trụ bơm xăng mini rất tiện lợi.
Không phải mất thời gian đi tìm những cây xăng to mới mua được.
Tuy nhiên, họ không hề biết rằng nguy hiểm luôn rình rập.
Và cả chất lượng xăng mình mua về cũng không được bảo đảm.
Nhà tôi thì thường xuyên là đổ xăng ở đấy, cây xăng nhỏ lẻ. Nhưng.
Vẫn có uy tín, vẫn có chất lượng. Chứ đối với sáng nay thì không có vấn đề gì cả.
Vì sao phương thức kinh doanh này vẫn còn tồn tại, hơn nữa lại diễn ra khá phổ biến trong một thời gian dài?
Nhưng chính quyền địa phương lại không hề có biện pháp ngăn chặn, tuyên truyền cho người dân về hiểm họa của nó.
Sự buông lỏng quản lý của các nhà chức trách ở nhiều địa phương dường như là câu chuyện muôn thuở.
Chưa hồi kết, phải đợi đến khi xảy ra chuyện rồi mới đi chấn chỉnh.
Tình trạng mất bò mới lo làm chuồng cũng không phải hiếm.

Các cơ quan chức năng cần sớm ngăn chặn tình trạng kinh doanh xăng dầu bằng trụ bơm mini.
Không được cấp phép, người dân nên tự ý thức được sự nguy hiểm của loại hình kinh doanh này.
Hãy dừng lại kịp thời trước khi hậu quả đáng tiếc xảy.